Hưởng ứng lời kêu gọi của Người, quân và dân Hà Nội đã nổ súng mở đầu cuộc kháng chiến.
Dưới ngọn cờ của Trung đoàn Thủ đô, các chiến sĩ vệ quốc quân và quyết tử quân đã nêu cao tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh như một lời thề thiêng liêng trước Tổ quốc.
Năm 1947, cuộc chiến ở Liên khu 1 đi vào giai đoạn cam go nhất.
Thực dân Pháp ồ ạt đưa quân tấn công các cứ điểm đang còn dưới sự kiểm soát của ta ở Hà Nội, với âm mưu đánh nhanh thắng nhanh.
Chúng chọn đánh vào chợ Đồng Xuân nhằm thực hiện ý đồ chia cắt Liên khu 1, nơi tập trung nhiều cơ quan đầu não của ta, tiến tới tiêu diệt toàn bộ trung đoàn thủ đô.
Chợ Đồng Xuân nó nằm ở trong cái vị trí ven rìa của Liên khu 1.
Nhưng mà là vị trí rất là trọng yếu. Một là nó khống chế cái cầu cầu cầu Long Biên.
Hai là cái đường mà quân Pháp có thể đổ bộ từ đường biển lên, từ sông lên để nó mới thọc vào được vào liên khu.
Đối đầu với lực lượng hùng hậu của địch, các chiến sĩ tiểu đoàn 101 tại chợ Đồng Xuân đã 57 ngày đêm kiên cường.
Chốt chặn chỉ với những vũ khí thô sơ như mìn, lựu đạn, dao, kiếm trong tay, cùng lời thề quyết tử trong tim.
Lời thề ấy được thể hiện bằng hành động dũng cảm của các chiến sĩ quyết tử quân, sẵn sàng ôm bom ba càng lao vào xe tăng địch.
Cùng với các đội quyết tử quân, còn có một lực lượng đặc biệt tham gia chiến đấu.
Mỗi nóc nhà, mỗi góc phố trở thành chiến lũy, tạo nên bức tường thép bảo vệ thủ đô.
Cái điều mà quân Pháp sợ nhất là chính là cái lực lượng tự vệ.
Và tự vệ chiến đấu thì lại gồm những thanh niên này, những học sinh này, kể cả những chị bán thịt lợn, người bán hàng.
Đó là những người phụ nữ bình thường, nhưng mà lúc cứu sự xảy ra thì người ta trở thành những cái người trực tiếp chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Sau 3 đợt tấn công, địch mới tạm chiếm được chợ Đồng Xuân, nhưng cũng đã bị thiệt hại nặng nề.
đến đêm ngày mười bốn tháng hai năm một nghìn chín trăm năm mươi
1947, lực lượng ta đã tổ chức phản công.
trong cuộc chiến không cần sức ấy điều làm nên chiến thắng chính là sức mạnh tinh thần được hôn đúc trong mỗi người dân mỗi chiến sĩ

Kiểm soát được.
Trong cuộc chiến không cân sức ấy, điều làm nên chiến thắng chính là sức mạnh tinh thần được hun đúc trong mỗi người dân, mỗi chiến sĩ, là sự mưu trí, sáng tạo trong cách đánh, là kinh nghiệm quý báu trong tác chiến phòng ngự. Với một cái phương châm lấy thô sơ thắng hiện đại, lấy ít thắng nhiều, lấy yếu thắng mạnh. Tương quan lực lượng ta giữa ta thì quá chênh lệch. Nhưng mà bây giờ anh tìm cách đánh nào để anh thực lượng.
Phương châm đó, anh tiêu diệt địch để giành chiến thắng. Cái đó là cái anh em ta phải suy nghĩ. Nghe ra thì đơn giản nhưng mà phải nói một cái thông minh sáng tạo, một cái vô địch truyền.

trong cuộc chiến không cần sức ấy điều làm nên chiến sĩ là kinh nghiệm quý báu trong tác chiến phòng ngựa
Trong vẻ bề ngoài của một trung tâm thương mại sầm uất bậc nhất miền Bắc là những giá trị lịch sử, là ký ức không thể nào quên của một di tích cách mạng, như một minh chứng sống.